Chiều nay đã diễn ra buổi làm việc cuối cùng của phiên họp thứ 23 Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Các đại biểu đã cho ý kiến về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của các luật xây dựng, nhà ở, quy hoạch đô thị, kinh doanh bất động sản.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì buổi làm việc.
Theo tờ trình của Chính phủ, mục tiêu Chính phủ trình một dự án luật, sửa 4 luật là để phù hợp với những quy định của luật quy hoạch có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Bên cạnh đó, dự án này ra đời còn để sửa đổi những bất cập, vướng mắc tồn tại, hạn chế, ảnh hưởng đến môi trường kinh doanh trong lĩnh vực nhà ở, kinh doanh bất động sản, đáp ứng đổi mới mạnh mẽ về cắt giảm thủ tục hành chính, bảo đảm quyền lợi của người dân và doanh nghiệp.
Tuy nhiên, hồ sơ dự án luật này chưa đầy đủ, vì thế chính phủ cần chuẩn bị đầy đủ để xem xét thông qua tại hai kỳ họp.
Những cái vấn đề như là cái thanh toán phí bảo trì chung cư này.
Xây dựng chung cư cũ này.
Phòng chống cháy nổ này.
Quản lý kinh doanh bất động sản.
Căn hộ, khách sạn.
Nhất là condotel như ở vừa rồi ta thấy nổi lên rất là lớn.
Ở Khánh Hòa, ở một số thành phố lớn đấy.
Rồi những cái vấn đề biệt thự nghỉ dưỡng, resort.
Này, rồi các cái căn hộ văn phòng mà cho thuê homestay, tất cả thứ này.
Thì đúng là thực tế đang đặt ra rất nhiều vấn đề như thế.
Thì cái việc mà nghiên cứu để sửa đổi cái này là tôi cho là cần thiết.
Nhưng mà rất tiếc.
Tôi nói rất tiếc ở cái chỗ gì?
Là bây giờ tổng kết thực tiễn thì chưa đầy đủ.
Đánh giá tác động của những cái chính sách mới này.
Cũng chưa thật rõ, chưa thật cụ thể.
Nhất là những cái nội dung sửa đổi lần này.
Trong cái hồ sơ mà gửi đến thường vụ Quốc hội hôm nay.
Nếu ký rồi thì tại sao mình không ký?
Mà nếu chưa kỹ tại sao lại trình ra đây mà qua được cả Bộ Tư pháp?
Không chỉ báo cáo đánh giá tác động chưa đầy đủ.
Khái niệm nhà ở và nhà ở trong tương lai vẫn chưa rõ.
Chưa đồng bộ với bộ luật dân sự.
Vì thế, các thành viên thường trực Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đề nghị Bộ Xây dựng cần nghiên cứu và chuẩn bị kỹ hơn.
Trước khi trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Tránh tác động đến thị trường và người dân.
Phát biểu bế mạc phiên họp.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị.
Chính phủ, các ủy ban của Quốc hội.
Phối hợp với các cơ quan của chính phủ.
Và các cơ quan hữu quan, tiếp thu ý kiến của các cơ quan của chính phủ.
Hoàn thiện các dự án luật và các báo cáo khác.
Trước khi trình Quốc hội.
Đề nghị các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Tích cực chỉ đạo với các cơ quan hữu quan.
Khẩn trương thực hiện tốt nhiệm vụ thuộc trách nhiệm của mình.
Để đảm bảo chất lượng các nội dung cũng như các công tác.
Nhằm góp phần quan trọng để nâng cao chất lượng hiệu quả.
Của kỳ họp thứ năm tới.
Dự kiến, phiên họp 24 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
sẽ diễn ra từ ngày mười bốn đến ngày mười sáu tháng năm

đây sẽ là phiên họp hai mươi bốn của ủy ban thường vụ quốc hội
Ý kiến vào các dự án luật và các văn bản khác.
Trước khi kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14 chính thức diễn ra.